Ngày hôm qua, Công an tỉnh Tuyên Quang đã điều tra làm rõ vụ việc 5 người trong một gia đình tử vong trên địa bàn xã Trung Hòa, huyện Chiêm Hóa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ cùng ngày, chính quyền và công an xã Trung Hòa nhận tin báo về việc tại thôn Tân Lập, xã Trung Hòa có một vụ cháy nhà dân. Khi lực lượng chức năng tới hiện trường, phát hiện người vợ và ba người con tử vong trong vụ cháy.
Người chồng cũng tử vong sau đó. Được biết hai vợ chồng trong vụ việc chưa gây điều tiếng, xích mích gì với hàng xóm trong thời gian gần đây.